Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Cộng hòa Liên bang Brazil Mauro Vieira đang thăm chính thức Việt Nam.
Thủ tướng đánh giá cao những chính sách của chính phủ Tổng thống Lula da Silva để củng cố và nâng cao vị thế kinh tế.
Chính trị và vai trò tích cực của Brazil tại khu vực và trên thế giới, và tin tưởng rằng chuyến thăm của Bộ trưởng Ngoại giao Mauro Vieira.
Sẽ góp phần làm tăng cường hơn nữa quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Brazil, là bước đi cụ thể để triển khai các thỏa thuận.
Của lãnh đạo cấp cao hai nước, nhất là trong những lĩnh vực hai nước có tiềm năng và nhu cầu.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị hai bên tiếp tục phối hợp chặt chẽ để thúc đẩy trao đổi đoàn các cấp.
Nhất là lãnh đạo cấp cao giữa hai nước.
Thủ tướng đánh giá hợp tác kinh tế thương mại là lĩnh vực có tiềm năng to lớn giữa hai nước.
Khi Brazil tiếp tục là đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam tại khu vực Mỹ Latin.
Và là đối tác thương mại lớn thứ hai tại khu vực châu Mỹ, với kim ngạch song phương liên tục gia tăng.
Trong những năm qua và đạt 7,11 tỷ usd vào năm 2023.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đề nghị chính phủ Brazil sớm công nhận quy chế kinh tế của Việt Nam.
Đồng thời đề nghị phía Brazil tiếp tục phối hợp với các nước thành viên khối thị trường Trung Nam Mỹ Mercosur.
Để sớm thúc đẩy, sớm khởi động đàm phán hiệp định tự do thương mại giữa Việt Nam Mercosur.
Góp phần tiếp tục nâng cao giá trị trao đổi thương mại song phương giữa hai nước.
Hướng tới hợp tác lâu dài giữa các doanh nghiệp hai nước và đưa quan hệ Việt Nam Brazil lên một tầm cao mới.
Bộ trưởng Mauro Vieira khẳng định chính phủ của Tổng thống Lula da Silva coi trọng vai trò và vị thế của Việt Nam tại khu vực.
Cho biết chuyến thăm lần này nhằm thúc đẩy những kết quả đã đạt được trong chuyến thăm vừa qua của Thủ tướng Chính phủ.
Cũng như tăng cường các lĩnh vực hợp tác khác, đồng thời chuẩn bị cho chuyến thăm Việt Nam của Tổng thống Brazil trong thời gian tới.
Bên cạnh đó, Bộ trưởng cho biết hiện Brazil đang tích cực chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh G20, dự kiến tổ chức vào tháng 11 năm 2020.
Và mong muốn phía Việt Nam cùng phối hợp, trao đổi và xây dựng nội dung, góp phần tạo thành công cho sự kiện quan trọng này.
Cùng với việc tiếp tục đẩy mạnh các biện pháp tăng cường quan hệ song phương, duy trì hiệu quả.
Tham khảo chính trị cấp thứ trưởng ngoại giao và nối lại cơ chế ủy ban liên chính phủ giữa hai nước.
Nhằm ra soát hợp tác song phương, đề xuất các phương hướng nhằm mở rộng và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Brazil.
Tiếp tục hợp tác hiệu quả, thực chất và lâu dài, hướng tới việc nâng tầm quan hệ giữa hai nước trong thời gian tới.
Bộ trưởng Mauro Vieira cũng đã báo cáo với Thủ tướng Chính phủ về các nội dung hội đàm với Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn.
Cho biết hai bên đã trao đổi sâu rộng về các vấn đề cùng quan tâm, đề xuất các biện pháp cụ thể và thống nhất chương trình hợp tác song phương Việt Nam Brazil trong thời gian tới.
Nhất là trong các lĩnh vực hai bên cùng có thế mạnh và quan tâm như nông nghiệp, khoa học công nghệ, chuyển đổi năng lượng, năng lượng sinh học.
Cùng với các lĩnh vực hợp tác khác mà hai bên có nhu cầu và thế mạnh như sản xuất lương thực thực phẩm Hà Lan, văn hóa, thể thao đào tạo bóng đá, du lịch.
Giáo dục đào tạo, an ninh quốc phòng, giao lưu nhân dân, cũng như tăng cường ủng hộ tham vấn lẫn nhau tại các diễn đàn đa phương và tổ chức quốc tế.